Vào hồi 15 h 30 phút ngày 7 tháng 12, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định đã tiếp nhận một người quốc tịch Đức gặp nạn trên biển và được tàu cá địa phương giúp đỡ.
Trước đó, tàu cá BD 97585 của ông Nguyễn Hữu Thế ở xã Hoài Hương, huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định đang đánh bắt ở vùng biển Bình Định, cách bờ biển huyện Phù Mỹ khoảng 12 hải lý.
Thì phát hiện người đàn ông đang trong tình trạng đuối nước. Nạn nhân là Michel Haas, 61 tuổi, quốc tịch Đức, đến Phù Mỹ du lịch và khi đang lướt ván ngoài vùng biển thuộc thôn Tân Phụng 2, xã Mỹ Thọ, huyện Phù Mỹ.
Thì bị sóng to kéo ra ngoài khơi không thể vào bờ được và rất may là gặp tàu cá gần đó đã cứu vớt đưa lên tàu sơ cứu, cho ăn uống và đưa vào đất liền.